tiếp tục di chuyển kéo dưới gầm một xe mô tô trên quốc lộ mười chín rồi đến quốc lộ một a thì bị lực lượng

tỉnh bình định đã chỉ đạo công an tỉnh bình định khẩn trương làm rõ xử lý nghiêm đối tượng
theo quy định của pháp luật
những nhóm quái xế không đội mũ bảo hiểm điều khiển xe lạng lách đánh võng ở những tuyến phố

từ hai mươi hai h đêm ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một tổ công tác liên ngành y sáu nghìn một trăm bốn mươi một lập chốt tại khu vực ngã ba
phố hàng chống giao với lê thái tổ

Công an Hà Nội ngăn chặn bắt giữ trong đêm ngày hôm qua trước thềm năm mới 2022. Từ 22 giờ đêm ngày 31 tháng 12 năm 2021, tổ công tác liên ngành I6141 lập chốt tại khu vực ngã ba phố Hàng Trống giao với Lê Thái Tổ, phường Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm. Chỉ trong khoảng 2 giờ đã có 15 phương tiện cùng hơn 20 thanh thiếu niên bị tổ công tác bắt giữ.
Không ít thanh niên khi phát hiện tổ công tác từ xa đã lập tức điều khiển xe quay đầu bỏ chạy.
Thậm chí nhiều trường hợp dù ít tuổi nhưng thể hiện sự liều lĩnh và tông thẳng xe vào lực lượng làm nhiệm vụ.
Căn cứ vào những hành vi trên, các đối tượng này sẽ bị xử lý về các hành vi vi phạm luật giao thông.
Như lạng lách, đánh võng, không đội mũ bảo hiểm khi điều khiển xe máy, vi phạm nồng độ cồn.
Đây đều là những hành vi gây nguy hiểm và gây mất trật tự an toàn giao thông.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đang thụ lý điều tra vụ án hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra từ ngày 7 tháng 4 năm 2020 đến ngày 15 tháng 6 năm 2020 tại thị xã Mỹ Hào và thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Vụ án có một bị can là Trương Thành Phúc, sinh năm 1985, có hộ khẩu thường trú tại số 76 Bắc Thành.
Phường Quang Trung, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên, bị khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình điều tra xác định Trương Thành Phúc mặc dù không có chức năng nhiệm vụ nhưng đã đưa ra các thông tin gian dối.
Để nhận hồ sơ, nhận tiền hứa hẹn xin cho người khác vào biên chế ngành công an rồi chiếm đoạt tiền.
Để phục vụ công tác điều tra, mở rộng và giải quyết triệt để vụ án.
Đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp của công dân, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên.
Thông tin để các tổ chức cá nhân biết.
Đề nghị công an các địa phương ra soát nếu có tiếp nhận xử lý đơn thư tố giác tội phạm.
Liên quan đến hành vi gian dối chiếm đoạt tài sản của Trương Thành Phúc.
Liên hệ phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên để xem xét giải quyết.
Địa chỉ liên hệ: Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hưng Yên.
Đường Hải Thượng Lãn Ông, phường Hiến Nam, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Số điện thoại 069 2849 320 hoặc liên hệ trực tiếp với điều tra viên thụ lý chính vụ án Nguyễn Văn Nam.

Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Huy Thức, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại thôn Kỳ Dương.
Xã Trương Dương, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới sau cánh mũi phải.
Cũng phạm tội tổ chức đánh bạc hoặc cá bạc và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Là đối tượng Nguyễn Văn Dũng, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thôn Hoa Thám, xã La Phủ.
Huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội, cao 1m65 và có nốt ruồi ở đuôi mắt trái.
Và đối tượng Nguyễn Thành Trung sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại số 20 ngõ Khâm Đức.
Phường Trung Phụng, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội, bị công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã.
Cũng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc. Đối tượng này cao 1m70 và có hình xăm ở ngực, hai cánh tay và chân.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 2.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi.
Hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Đến đây chúng tôi cũng xin được khép lại bản tin 113 online cập nhật ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.